Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt nhóm bị cáo gồm Nguyễn Vũ Khánh Hoàng và Nguyễn Văn Hiền cùng 9 năm tù.
Nguyễn Văn Dũng 6 năm 8 năm 6 tháng tù, Nguyễn Minh Hải 7 năm tù và Dương Thanh Sĩ 6 năm 6 tháng tù, Lê Phước Ý 5 năm tù, Phan Phú Tấn và Phạm Bá Sơn đều 3 năm 6 tháng tù cùng về tội giết người.
Trước đó, theo cáo trạng vào tối ngày 14 tháng 4, anh Hoàng Văn Đức uống cà phê với bạn thì gặp chị Hà Hoàng Quyên cùng chú tại quận Sơn Trà.
Sau đó giữa hai người xảy ra xô xát, chị Quyên bỏ về kể lại cho anh trai là bị cáo Hoàng.
Nghe em gái bị đánh, Hoàng huy động các bị cáo khác mang theo đao kiếm, gậy sắt đến chém Đức gây thương tích 53%.
Anh Đức may mắn thoát chết do được cấp cứu kịp thời.
Trước hội đồng xét xử, các bị cáo đã tỏ ra thành khẩn và ăn năn về hành vi phạm tội của mình.
Cướp xe tải táo tợn giữa ban ngày, đối tượng Phan Văn Hợi, 30 tuổi.
Ngụ tại xã Đức Thọ, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh đã bị công an tỉnh Bình Phước bắt giữ sau khi truy đuổi hàng chục km.
Trước đó vào khoảng 13 giờ cùng ngày, lợi dụng lúc anh Phạm Văn Thép, chủ xe tải 51C 15792 để quên chìa khóa trên xe.
Hợi đã nhanh chóng trèo lên xe nổ máy bỏ chạy ra đường DT 741 hướng về tp hcm.
Nhận được tin báo của bị hại, lực lượng cảnh sát giao thông đang tuần tra trên đường đã phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động.
Thực hiện chốt chặn truy bắt.
Thấy lực lượng công an, đối tượng đã tăng ga lao thẳng về phía lực lượng chốt chặn.
Sau gần 20 km truy đuổi, đối tượng mất lái tông thẳng xe tải vào giải phân cách giữa đường.
Ngay lập tức các chiến sĩ công an đã bắt giữ và khống chế được đối tượng.
Hơn 1,2 tấn xúc xích không rõ nguồn gốc vừa bị đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn.
Bộ đội biên phòng Cao Bằng phối hợp với công an huyện Hạ Lan.
Tri cục Hải quan cửa khẩu Lý Vạn và đội quản lý thị trường số 9 phát hiện thu giữ.
Tại xóm Bản Thang, xã Minh Long, huyện Hạ Lan, lực lượng chức năng đã phát hiện một xe ô tô tải.
Do Lưu Sĩ Hiển điều khiển đang vận chuyển 1.218 kg xúc xích.
Lái xe Hiển cho biết số hàng hóa trên là do bà Hoàng Thị Hành thuê trở vào nội địa tiêu thụ.
Bà Hành khai nhận số xúc xích trên do một người ở thành phố Cao Bằng nhờ mua với số tiền 42 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, bà Hoàng Thị Hành.
Không có bất kỳ giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng trên. Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.